Tiếp nối thông điệp từ bi, trí tuệ được Đức Phật trao truyền, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục kêu gọi toàn thể tăng ni Phật tử và đồng bào.
Hãy chung tay góp sức vào phong trào đăng ký hiến mô tạng đầy ý nghĩa và cao cả.
Đây là điểm nhấn của Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại lễ phát động chương trình đăng ký hiến tặng mô, tặng cứu người, cho đi là còn mãi, diễn ra tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
mà báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin trước đó.
Theo Thượng tọa Thích Đức Thiện, Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong suốt nhiều năm qua đã luôn đồng hành cùng với các cơ quan.
Tổ chức trong việc vận động hiến mô tạng cứu người.
Giáo hội đã vận động, tuyên truyền sâu rộng trong tăng ni Phật tử và cơ sở chùa, tự viện Phật giáo trên cả nước.
Nhiều chùa, tự viện đã thành lập vận động hiến mô.
Tạng cứu người, giúp đỡ người bệnh, tiêu biểu như chùa Giác Ngộ, thành phố Hồ Chí Minh và thượng tọa Thích Nhật Từ.
Đã tiên phong trong công tác vận động hiến mô tạng, hiến xác cứu người.
Đã có gần 10.000 người tham gia hiến mô tạng, hiến xác, góp phần cứu sống hàng trăm bệnh nhân hiểm nghèo.
Các chùa cũng đã tổ chức các buổi hội thảo, tọa đàm, lồng ghép các bài thuyết giảng.
Để nâng cao nhận thức của đồng bào Phật tử và nhân dân về ý nghĩa nhân văn to lớn của việc hiến mô tạng cứu người.
Hiến mô tạng cứu người là hành động cao cả của một Bồ Tát hiện ở đời.
Thể hiện tinh thần tử bi bác ái của đạo Phật.
Đồng thời cũng thể hiện nghĩa cử cao thượng trong văn hóa đạo đức tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Mỗi mô tạng, mỗi bộ phận cơ thể được hiến tặng sẽ mang lại nguồn sống quý giá.
Mang lại cơ hội sống cho những bệnh nhân đang trong quá trình nguy kịch được cứu sống.
Đây là một quyết định cho đi đầy trí tuệ, một nghĩa cử hoạt động mang đậm tính giá trị nhân đạo.
Thể hiện sự sẻ chia, yêu thương và lòng vị tha của mỗi người.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nói.
Trong phát biểu tại chương trình, Thượng tọa Thích Đức Thiện nhấn mạnh.
Tiếp nối thông điệp từ bi, trí tuệ được Đức Phật trao truyền.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam kêu gọi toàn thể tăng ni, Phật tử và đồng bào.
Hãy chung tay góp sức vào phong trào đăng ký hiến mô tạng, bộ phận người đầy ý nghĩa cao cả này.
Hiến mô tạng là hành động thiết thực để thể hiện tình yêu thương nhân loại.
Sự sẻ chia và lòng vị tha của mỗi chúng ta.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nói.
Đồng thời bày tỏ, thực tế hiện nay còn tồn tại trong xã hội một số quan niệm chưa đúng.
Về việc hiến tặng mô tạng, bộ phận người sau khi qua đời.
Họ quan niệm rằng tặng mô tạng sẽ ảnh hưởng đến thần khí, phúc thần của người nào đó và gia đình.
Nhưng xét về bản chất thì chính người hiến mô tạng sẽ được hưởng phước báo.
Được hưởng quả lành từ hành động cao thượng.
Của sự cho đi đó là những người ở lại cũng sẽ được hưởng phước báo công nghiệp thiện lành.
Thượng tọa Thích Đức Thiện cho biết.
Cũng theo Thượng tọa Thích Đức Thiện, từ quan niệm chưa đúng đó mà ở Việt Nam.
Việc hiến mô tạng hiện nay vẫn còn rất nhiều hạn chế so với các nước trên thế giới.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tỷ lệ người hiến mô tạng tại Việt Nam chỉ đạt 0,4 người trên 1 triệu dân.
Trong khi con số này ở các nước đang phát triển là 40 50 người trên 1 triệu dân.
Thượng tọa Thích Đức Thiện bày tỏ tin tưởng.
Cuộc vận động chương trình đăng ký hiến tặng mô, tặng cứu người, cho đi là còn mãi do Thủ tướng Chính phủ.
Kêu gọi mọi người chung tay góp sức vào sự nghiệp cứu người sẽ làm thay đổi căn bản trong nhận thức của xã hội.
Về việc hiến tặng mô tạng, bộ phận người để cứu sống các bệnh nhân.
Đồng thời, các cải cách, hoàn thiện hệ thống pháp luật về hiến mô, tạng, bộ phận người.
Sẽ được tiến hành để việc hiến tặng mô dễ dàng, an toàn, hiệu quả.
Các cơ sở y tế sẽ được tăng quân nguồn lực, nhân sự, y bác sĩ, các nhà chuyên môn, trang thiết bị.
Để cho việc tiếp nhận, bảo quản, cho tặng, thực hiện ghép mô tạng cứu chữa bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân và người hiến tặng được đảm bảo.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nói, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cam kết sẽ tích cực phối hợp.
Với Hội vận động hiến mô, bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cơ quan chức năng để tổ chức tốt.
Có hiệu quả các hoạt động vận động, tuyên truyền cho tăng ni, cộng đồng Phật tử và nhân dân.
Nhằm nâng cao nhận thức về ý nghĩa nhân văn của việc hiến tặng mô, tạng.
Bộ phận người, góp phần cứu sống những bệnh nhân hiểm nghèo.
Kính thưa Ngài Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Kính thưa các quý vị, lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương.
Kính thưa các giáo sư, bác sĩ, các nhà chuyên môn, kính thưa toàn thể quý vị đại biểu.
Hôm nay tôi rất vinh dự.
Được tham dự và phát biểu tại buổi lễ phát động đăng ký hiến mô tạng cứu người với thông điệp.
Cho đi là còn mãi do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Với tư cách đại diện cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam và là người tham gia Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Và là người đã đăng ký hiến mô tạng, tôi xin bày tỏ trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã phát động chương trình hết sức ý nghĩa, nhân văn và hết sức thiết thực này.
Tôi cũng bày tỏ sự biết ơn và đánh giá cao những nỗ lực không ngừng nghỉ của Bộ Y tế, Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cơ quan, ban ngành đoàn thể, các giáo sư bác sĩ, các cá nhân đã góp phần lan tỏa thông điệp.
Hiến mô tạng cứu người đến với cộng đồng.
Sự kiện ngày hôm nay đánh dấu bước phát triển mới trong công tác hiến mô tạng mà chúng ta đã kiên trì làm trong.
Năm qua, góp phần mang lại hy vọng sống cho những bệnh nhân đang mong chờ được tiếp thêm sự sống.
Tôi xin được kính chúc Thủ tướng Chính phủ và toàn thể quý vị đại biểu sức khỏe dồi dào và chúc cho buổi lễ phát động.
Đăng ký hiến mô tạng cứu người, cho đi là còn mãi, thành công như mong đợi.
Kính thưa Thủ tướng Chính phủ, kính thưa quý vị.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong suốt nhiều năm qua đã luôn đồng hành cùng với.
Các cơ quan, tổ chức trong việc vận động hiến mô tạng cứu người.
Chúng tôi đã vận động tuyên truyền sâu rộng trong tăng ni Phật tử và các cơ sở chùa, tự viện Phật giáo trên khắp cả nước.
Nhiều chùa tự viện đã thành lập ban vận động hiến mô tạng cứu người cho người bệnh.
Tiêu biểu như chùa Giác Ngộ thành phố Hồ Chí Minh và Thượng tọa Thích Nhật Từ đã tiên phong trong công tác vận động hiến mô tạng, hiến xác cứu người.
Và hiện nay đã có gần 10.000 người tham gia đăng ký hiến mô tạng.
Hiến xác, góp phần cứu sống hàng trăm bệnh nhân hiểm nghèo.
Các chùa tổ chức các buổi hội thảo, tọa đàm, lồng ghép trong các bài thuyết giảng.
Để nâng cao nhận thức của cộng đồng và đồng bào Phật tử, nhân dân về ý nghĩa nhân văn to lớn của việc hiến mô tạng cứu người.
Hiến mô tạng cứu người là hành động cao cả của một Bồ Tát hiện ở đời, thể hiện tinh thần từ bi, bác ái của đạo Phật.
Đồng thời cũng thể hiện nghĩa cử cao thượng trong văn hóa đạo đức tốt đẹp của.

Bộ phận cơ thể được hiến tặng sẽ mang lại nguồn sống quý giá.
Mang lại cơ hội sống cho những bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch được cứu sống.
Đây là một quyết định cho đi đầy trí tuệ, một nghĩa cử hành động mang đậm giá trị nhân đạo.
Thể hiện sự sẻ chia, yêu thương và lòng vị tha của mỗi con người.
Theo quan điểm của Phật giáo, mỗi người là tập hợp của 5 yếu tố sắc, thọ, tưởng, hành và thức.
Yếu tố sắc thuộc về vật chất, tức là thân thể, mô tạng, các bộ phận người.
Phần sắc thân này sẽ bị tiêu hủy sau khi chết theo quy luật thành trụ hoại không, vô thường, vô ngã.
Bốn yếu tố sau là thọ tưởng hành thức thuộc về tâm, tâm thức, tâm linh, thần thức.
Sẽ mang theo nghiệp báo trong vòng luân hồi của kiếp người.
Theo đó, mỗi người muốn cho cuộc sống của mình hiện sinh trong cuộc đời này trở nên ý nghĩa.
Thanh cao và hướng tới đời sống hướng thượng.
Có quả báo phúc đức tốt đẹp thì phải nên thường làm các việc thiện lành.
Phụng sự cho lợi ích số đông, thực hành bố thí cứu người.
Trong kinh điển Phật giáo có ghi lời dạy của Đức Phật rằng.
Bồ Tát đại thí cứu người, người cứu vớt người thì bố thí tất cả.
Người ấy là người tối thắng của muôn loài, là người hướng dẫn muôn loài đạt được sự an lạc, giác ngộ.
Người ấy là con người của từ bi nên hy sinh tất cả mà không ngần ngại.
Người ấy là người chân thật, cứu người cứu đời.
Tiếp nối thông điệp từ bi trí tuệ được Đức Phật trao truyền.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam kêu gọi toàn thể tăng ni, Phật tử và đồng bào.
Hãy chung tay góp sức vào phong trào đăng ký hiến mô tạng bộ phận người đầy ý nghĩa và cao cả này.
Hiến mô tạng là hành động thiết thực để thể hiện tình yêu thương nhân loại.
Sự sẻ chia và lòng vị tha của mỗi chúng ta.
Trong thực hành đạo Phật, đây là pháp môn bố thí.
Nội tài vô cùng quý báu, giúp gieo trồng những hạt giống từ bi trong tâm hồn của mỗi người.
Đăng ký hiến mô tạng là cơ hội để mỗi người thực tập giáo lý vô ngã ngay khi còn sống.
Khi đăng ký hiến mô tạng, tức là chúng ta đã buông bỏ sự chấp thủ vào thân xác.
Thể hiện xác quyết giáo lý vô ngã, vô thường của Phật giáo.
Hơn nữa, hiến mô tạng còn là cơ hội sau cùng khi có thể để mỗi người thực hành hạnh bố thí.
Mang lại quả lành vô lượng cho người được hiến tặng.
Theo lời Phật dạy, người hiến tặng mô tạng sẽ được hưởng phước báo vô biên, công đức vô lượng.
Do đó, sự cho đi trí tuệ này thực sự là sự lưu giữ những hạt giống tốt lành còn mãi mãi.
Thực tế hiện nay còn tồn tại trong xã hội một số quan niệm chưa đúng.
Về việc hiến tặng mô tạng bộ phận người sau khi qua đời.
Họ cho rằng hiến mô tạng sẽ ảnh hưởng đến thần khí, phúc phần của người đó và gia đình.
Nhưng xét về bản chất.
Thì chính người hiến mô tạng sẽ được hưởng phước báo.
Được hưởng quả lành từ hành động cao thượng của sự cho đi.
Và những người ở lại cũng sẽ được hưởng phước báo cộng nghiệp thiện lành.
Từ quan niệm chưa đúng đó mà Việt Nam.
Việc hiến mô tạng hiện nay còn hạn chế so với các nước trên thế giới.
Như trong báo cáo, theo thống kê của Bộ Y tế.
Tỷ lệ người hiến mô tạng ở Việt Nam chỉ đạt 0,1 người trên 1 triệu dân.
Trong khi con số này.
Ở các nước phát triển lên đến 40, 50 người trên 1 triệu dân.
Chúng ta tin tưởng rằng.
Cuộc vận động hôm nay của Thủ tướng Chính phủ kêu gọi mọi người chung tay trong sự nghiệp cứu người.
Sẽ làm thay đổi căn bản trong nhận thức của xã hội.
Về việc hiến tặng mô tạng, bộ phận người để cứu sống các bệnh nhân.
Đồng thời, các cải cách hoàn thiện hệ thống pháp luật về hiến mô tạng bộ phận người.
Sẽ được tiến hành để việc hiến tặng sẽ dễ dàng, minh bạch, an toàn, hiệu quả.
Các cơ sở y tế.
Sẽ được tăng cường nguồn lực, nhân sự y bác sĩ, các nhà chuyên môn, trang thiết bị.
Để việc tiếp nhận, bảo quản, cho tặng, thực hiện ghép mô tạng cứu chữa cho bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân và người hiến tặng được bảo đảm.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cam kết sẽ tích cực phối hợp với Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cơ quan chức năng để tổ chức tốt, có hiệu quả các hoạt động vận động, tuyên truyền.
Trong tăng ni.
Cộng đồng Phật tử và nhân dân nhằm nâng cao nhận thức về ý nghĩa nhân văn của việc hiến tặng mô tạng, bộ phận người góp phần cứu sống những bệnh nhân hiểm nghèo.
Một lần nữa, xin được gửi lời chúc sức khỏe, thành công tới Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chúc toàn thể các quý vị khách quý, quý vị đại biểu dồi dào sức khỏe, gia đình hạnh phúc an lạc.
Chúc buổi lễ thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn.